Sau buổi học đầu tiên, nhiều học sinh của các trường mầm non trên địa bàn thành phố Bắc Kạn đã phải nghỉ học.
Bởi da các em bị mẩn ngứa, phát ban đỏ.
Nguyên nhân được xác định là dị ứng với hóa chất do nhà trường vừa phun thuốc diệt muỗi 2 ngày trước đó.
Tại một số trường học trên địa bàn thành phố Bắc Kạn đã xảy ra hiện tượng học sinh bị dị ứng do nhà trường phun thuốc diệt muỗi.
Sau khi sự việc xảy ra, nhà trường đã cho các em nghỉ học ở nhà điều trị.
Hôm nay thấy con đến đón thì đã có hiện tượng là mắt đỏ và thấy con bảo là mắt con đau lắm, rát lắm, khó chịu lắm.
Thế con mới bảo là mẹ về mẹ tra thuốc mắt cho con.
Thế mình về thì thấy tắm rửa cho con xong rồi thấy mắt nó sưng lên rồi đỏ.
Thế mình mới đi hỏi một số các bạn ở trường, ở lớp gần quanh nhà ấy, thì có bị không?
Thì cũng có một vài bạn bị đỏ lên, có bạn ngứa ở đầu, đứa thì cũng ngứa ở mắt.
Theo như là các cô nói là có khả năng là dị ứng là do phun muỗi thì da các bạn ấy mẩn đỏ lên một chút ở mặt thôi.
Đấy thì nhà trường cũng đã cố gắng làm hết sức để tránh những cái cháu bị dị ứng, thế nhưng mà cũng không không thể tránh hết được.
Trước đó 2 ngày, trong buổi tổng vệ sinh trước thềm năm học mới, một số nhà trường đã triển khai phun thuốc diệt muỗi.
Do thời gian ngắn, hóa chất trong thuốc chưa kịp hòa tan vào môi trường nên đã xảy ra sự việc trên.
Đến chiều ngày hôm qua, một số em sức khỏe đã ổn định và có thể đi học trở lại.
Chúng tôi cũng có cái biện pháp cũng như là tổng hợp cái danh sách và đồng thời đã có cho cô mà phụ trách y tế học đường ấy của nhà trường.
Thì cô ấy đã đến từng lớp để thăm khám các cháu và đồng thời cùng trao đổi với lại gia đình để theo dõi xem là các cháu có bị phản ứng lại hay không.
Theo các chuyên gia, việc dị ứng thuốc diệt muỗi có thể xảy ra với trẻ có cơ địa nhạy cảm dị ứng.
Hóa chất dùng để phun diệt muỗi phải được Bộ Y tế cấp phép.
Trong quá trình thực hiện phun phải bảo đảm an toàn, thời gian cách ly phù hợp, tránh tình trạng dị ứng hàng loạt, ảnh hưởng đến sức khỏe học sinh và tâm lý cho các bậc phụ huynh.